Tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, chiều 24 tháng 10 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại công trình trung tâm thương mại, khách sạn và tổ chức sự kiện đang thi công.
Vụ cháy xảy ra khoảng 14 giờ 15 phút, lửa bùng phát từ nơi tập kết vật liệu ở tầng 2 tòa nhà rồi bốc cháy dữ dội, khói trùm kín.
Lúc đó có khoảng 15 công nhân đang làm việc bên trong. Ngay sau khi xảy ra cháy, lực lượng công an, cơ quan quân sự huyện Quỳ Hợp đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 3 có mặt triển khai các phương án chữa cháy. Đến khoảng hơn 15 giờ cùng ngày, cơ bản đám cháy đã được khống chế, rất may không có thiệt hại về người.